Chậm chạp gần 2 triệu ca ốm sốt nghi nhiễm COVID-19. Hỗ trợ vaccine COVID-19 đến Triều Tiên gặp nhiều trở ngại khi vận chuyển bảo quản. Mỹ xuất hiện làn sóng COVID mới, ghi nhận gần 100.000 ca một ngày. Hành động của nữ tài
Xế đầu trần lạng lách gây tai nạn, gây phẫn nộ cộng đồng mạng. Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trước khi bắt đầu bản tin sáng ngày 20 tháng 5, chúng tôi xin chúc quý vị và các bạn có một ngày mới vui vẻ.
Thông tin đầu tiên mở đầu bản tin ngày hôm nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Triều Tiên.
2 tuần kể từ khi công bố ca tử vong đầu tiên cho đến hiện tại, Triều Tiên đã đến gần mốc 2 triệu ca triệu chứng COVID-19.
Giới chuyên gia cho rằng có thể có hàng nghìn ca tử vong tại nước này.
hôm mười chín tháng năm triều tiên thông báo nước này có thêm hai trăm sáu mươi hai hai trăm bảy mươi tám
Có triệu chứng mắc covid mười chín.
Giữa lúc số trường hợp mắc bệnh tăng lên gần 2 triệu, chỉ một tuần sau khi chính quyền Bình Nhưỡng chính thức thừa nhận dịch bệnh đã bùng phát.
Tốc độ ngăn chặn dịch bệnh lây lan ở Triều Tiên cũng đang rất chậm do quốc gia này thiếu các nguồn lực y tế.
Giữa lúc nền kinh tế đang vô cùng bấp bênh do tác động của 2 năm phong tỏa biên giới để phòng bệnh.
Cùng các tác động của lệnh trừng phạt, việc dịch bệnh bùng phát càng khiến Triều Tiên rơi vào cảnh khó khăn hơn.
Nguồn lực làm việc để nhanh chóng phát hiện ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên cũng chỉ có hạn.
Truyền thông nước ngoài nghi ngờ Triều Tiên có thể đã công bố không đúng số ca tử vong vì COVID-19 để tránh gây hoang mang dư luận trong nước.
Theo thông báo của Trung tâm chống dịch COVID-19 của Triều Tiên, tính tới 18 giờ ngày 18 tháng.
5, Triều Tiên chỉ có thêm một trường hợp tử vong vì COVID-19, nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên.
Song theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, hơn 1,98 triệu người dân nước này đã bị ốm và có triệu chứng bị sốt từ cuối tháng 4.
Mà phần lớn bệnh nhân được cho là nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng thực tế cho tới nay, Triều Tiên chỉ xác nhận số lượng ít ca mắc COVID-19 do xét nghiệm vẫn còn là chuyện hiếm ở nước này.
Còn hiện tại, 740.160 người đã bị cách ly.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un kêu gọi bệnh bùng phát là biến động cực lớn.
Đồng thời cho áp đặt các biện pháp phòng dịch tối đa, cấm người dân và hàng hóa.
Di chuyển giữa các thành phố và vùng miền.
Ngoài ra, ông Kim cho huy động hơn 1 triệu nhân viên để truy vết, cách ly những người có biểu hiện mắc COVID-19 như sốt.
Hàng nghìn binh sĩ cũng được lệnh đi hỗ trợ vận chuyển thuốc men trong khu vực thủ đô Bình Nhưỡng.
Những bức ảnh được truyền thông quốc gia Triều Tiên công bố cho thấy.
Các nhân viên y tế mặc bộ đồ bảo hộ màu trắng và cam đứng canh gác ở những con đường bị phong tỏa.
Tiến hành khử trùng nhiều tòa nhà và vận chuyển thực phẩm cũng như các nhu yếu phẩm tới các khu vực phong tỏa.
Tuy nhiên, với những chính sách như trên, tình hình COVID-19 tại Triều Tiên đang trong tình trạng mất kiểm soát vì nhiều lý do.
Mong rằng Triều Tiên sẽ sớm chấp nhận các gợi ý hỗ trợ từ thế giới để ổn định tình hình dịch bệnh.
Vâng thưa quý vị, mặc dù nhận được nhiều lời hứa hẹn hỗ trợ vật tư y tế để cải thiện tình hình dịch bệnh.
Một vấn đề lớn đặt ra với ông Kim Jong-un đó là cơ sở vật chất của đất nước này không đủ điều kiện bảo quản và vận chuyển vaccine COVID-19.
Theo báo chí thế giới, các chuyên gia lo ngại chương trình tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 25 triệu dân của Triều Tiên đối mặt với nhiều rào cản.
Bất chấp có sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Trong khi đó, giới chức Hàn Quốc cho biết Bình Nhưỡng chưa phản hồi lời đề nghị viện trợ từ Seoul và các chương trình chia sẻ vaccine quốc tế.
Tuy nhiên, ông Moon Jin-soo, giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe và Thống nhất tại Đại học Quốc gia Seoul cho biết.
Nếu Triều Tiên được viện trợ hai loại vaccine phòng COVID-19 Moderna và Pfizer do.

Nước này sẽ cần trang bị thêm nhiều cơ sở vật chất cần thiết khác để bảo quản vaccine.
Ông giải thích rằng vaccine Moderna và Pfizer yêu cầu bảo quản ở nhiệt độ thấp, điều mà Triều Tiên không có.
Do đó, nước này sẽ cần hàng tấn thiết bị để bổ sung để sử dụng chúng cho chương trình tiêm chủng.
Trong khi đó, vaccine Sinovac của Trung Quốc hoặc AstraZeneca do Anh, Thụy Điển chế tạo.
Chỉ cần bảo quản ở nhiệt độ tủ lạnh thông thường.
Hồi tháng 3, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã miễn trừng phạt cho Triều Tiên.
Để vận chuyển thiết bị dây chuyền bảo quản lạnh nhằm hỗ trợ tiêm chủng của nước này.
Thiết bị bao gồm 3 phòng lạnh không cửa ngăn để lưu trữ vaccine thông thường.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ những thiết bị này được chuyển đến Triều Tiên chưa khi biên giới bị hạn chế nghiêm ngặt.
Ông Jacob Lee, giáo sư về bệnh truyền nhiễm tại Đại học E. Holly Hàn Quốc nhận định.
Triều Tiên cần một hệ thống và các chuyên gia y tế được đào tạo bài bản để phân phối vaccine và triển khai tiêm chủng cho người dân.
Tôi nghĩ rằng Triều Tiên đảm bảo được điều đó.
Nhìn từ tình huống chống dịch của Triều Tiên, ông Shin Young-jun, giáo sư tại Đại học Y khoa Hanjang ở Seoul cho biết.
Điều quan trọng nhất là tốc độ triển khai chiến dịch tiêm chủng.
Virus đã lây lan nhanh chóng nếu không được tiêm phòng nhanh chóng và xây dựng khả năng miễn dịch.
Số người tử vong có thể tăng lên đến mức không thể kiểm soát.
Chuyển sang những tin tức về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Vừa qua, số ca nhiễm COVID-19 tại Mỹ tăng nhanh, khiến nhà chức trách phải lên tiếng kêu gọi người dân nâng cao cảnh giác.
Dù ghi nhận tới gần 100.000 ca một ngày, chính quyền vẫn chưa áp dụng quy định bắt buộc liên quan đến phòng chống dịch tại một số điểm nóng lây nhiễm.
Làn sóng bùng phát COVID-19 mới tại Mỹ đang lan ra khỏi phạm vi vùng Đông Bắc.
Khi nhiều bang ở Trung Tây cho tới Florida, California đều đang chịu sức ép về gia tăng ca nhiễm mới.
Theo số liệu cập nhật của Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Số ca nhiễm mới tính theo mức bình quân trong 7 ngày hiện đứng ở mức 94.000 ca một ngày.
Cao gấp 4 lần so với hồi cuối tháng 3 vừa qua.
Tỷ lệ miễn dịch cộng đồng cao giúp giảm nguy cơ nhập viện.
Nhưng với giới chức liên bang ngày 18 tháng 5 đã phải lên tiếng kêu gọi người dân.
Ở những khu vực nóng về lây nhiễm cần thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Từ tiêm mũi tăng cường cho tới xét nghiệm trước khi tụ tập đông người.
Đeo khẩu trang, hạn chế đà lây lan của virus.
Ashish Jha, điều phối viên Nhà Trắng phụ trách mảng phòng chống COVID-19, phát biểu ngày 18 tháng 5 như sau.
Chúng ta sẽ phải làm những gì trong khả năng để ngăn chặn lây nhiễm.
Để đảm bảo rằng lây nhiễm không chuyển thành các ca bệnh nặng.
Số ca nhiễm tăng nhanh chưa kéo theo bùng phát ca bệnh nặng ở mức độ tương ứng.
Số ca nhập viện trung bình trong tuần từ 12 đến 18 tháng 5 là 18.550 ca một ngày.
Tăng so với mức 10.000 ca một ngày hồi giữa tháng 4.
Nhưng thấp hơn nhiều so với mức 150.000 ca một ngày ở thời điểm dịch tháng 1 vừa qua.
Số ca tử vong cũng giảm xuống dưới 300.000 ca một ngày, mức thấp nhất kể từ mùa hè năm ngoái.
Tuy nhiên, giới chuyên gia dịch tễ và y tế công nhận.
Số ca mắc mới vẫn tăng, gây ra những đứt gãy và tiềm ẩn nguy cơ y tế.
Trong đó có việc xuất hiện các triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài.
Dịch bệnh càng lan rộng, càng dễ xuất hiện nguy cơ lây nhiễm cao với nhóm dễ bị tổn thương.
Như người cao tuổi, người có hệ miễn dịch suy yếu.
Cùng với đó là khả năng liên tục đột biến của virus.
Gần 1 triệu công dân Mỹ đã bỏ mạng vì COVID-19 từ đầu năm 2022 đến giờ.
Mong rằng với những thành công trong công việc nghiên cứu virus SARS-CoV-2.
Mỹ sẽ sớm ngăn chặn được đợt dịch này.
Thưa quý vị, mới đây tại một phòng trọ ở phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã có một gia đình 4 người mãi mãi rời xa trần thế.
Những người hàng xóm của gia đình cho hay.
Mới tối qua còn trò chuyện vui vẻ mà sáng nay đã lặng thinh.
Tối 18 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Điều tra nguyên nhân vụ ba người tử vong.
Một người nguy kịch được phát hiện trong phòng trọ trên đường số 6 phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức vào sáng cùng ngày.
Cả bốn nạn nhân được xác định trong một gia đình.
Gồm ông LVK, bà NTL, em LQH 14 tuổi là học sinh đã tử vong.
Chị LTKL, 21 tuổi, công nhân, là con gái của vợ chồng ông Ca.
Nguy kịch hiện đang cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Trong tình trạng hôn mê sâu, thở máy, nghi ngộ độc khí CO.
Theo Công an tp Thủ Đức, sáng 18 tháng 5.
Người dân sống tại khu trọ ở đường số 6 phát hiện phòng của gia đình ông ca có dấu.
nhiều người gọi cửa nhưng không thể ai
Nhiều người gọi cửa nhưng không thấy ai trả lời nên phá cửa xông vào.
Phát hiện gia đình 4 người nằm bất động, cơ thể tím tái nên đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng ba người đã tử vong.
Tuy nhiên, khi được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy sáng 18 tháng 5.
Trong tình trạng hôn mê sâu, sinh hiệu không ổn định, huyết áp tụt phải dùng thuốc vận mạch.
Chiều 19 tháng 5, nạn nhân cuối cùng trong gia đình đã mất tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau hơn một ngày hồi sức tích cực.
Theo người dân khu vực, cả gia đình 4 người gồm ông LVK 45 tuổi quê Bình Thuận.
Bà NTL, 44 tuổi, vợ ông Ca, cùng con gái lớn LTKL, 21 tuổi và con trai út LQH, 14 tuổi.
Vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống và ở trọ tại đây từ 5 năm trước.
Cả gia đình ông ca sống hòa thuận, chan hòa, thường xuyên quan tâm đến mọi người xung quanh.
Nên rất được hàng xóm yêu mến.
Chị Bùi Vân, bạn thân của bà NTL, không nén được nước mắt khi nhắc đến buổi sáng kinh hoàng.
Gia đình họ đi rồi, chị L đi rồi.
Gia đình chị ấy sống tình cảm lắm, ai ở đây cũng thương.
Tại sao tai nạn lại ập đến như vậy?
Trong một đêm, tôi mất người bạn thân, hàng xóm mất đi những người thân thương.
Cùng ngày, các bạn hàng của chị L ở chợ Tân Định, quận 1 hay tin đã tìm đến căn trọ nhỏ.
Xin gửi tiền lo hậu sự và mong được nhìn mặt chị L lần cuối.
Một người trong nhóm xúc động.
Sớm nay trước khi đi chợ, chồng tôi đã căn dặn ra chợ Tân Định mua cá hấp của chị L.
Thế nhưng chờ mãi không thấy chị ấy đâu, đến trưa thì hay tin, thương tâm quá.
Hàng xóm của gia đình là anh Cương nghẹn ngào nói.
Dãy trọ này tuy chật hẹp nhưng cứ chiều tối là rộn ràng lắm.
Đặc biệt mùi cá hấp từ cuối dãy trọ của gia đình anh ca làm ai cũng phát thèm.
Nay gia đình ảnh đi rồi, khu trọ cũng chẳng ai buồn nói với nhau lời nào.
Tội nghiệp thằng nhỏ vừa ngoan vừa giỏi, mới 14 tuổi mà.
Xác định lý do ban đầu có thể do các nạn nhân bị ngạt khí CO từ than tổ ong.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Và sớm đưa ra nguyên nhân thực sự phía sau vụ việc bốn người trong gia đình thiệt mạng trong nhà trọ.
Và chúng tôi cũng sẽ cập nhật những thông tin mới nhất từ vụ việc này đến quý vị và các bạn một cách nhanh nhất.
Vâng thưa quý vị, 3 tháng trước đã xảy ra một sự kiện hy hữu khi mà hai bị can đã khoét tường trốn khỏi nhà tạm giữ công an huyện Cam Lộ, Quảng Trị.
Tuy nhiên, sau khoảng 3 tháng truy lùng, vào ngày 19 tháng 5, lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ Đoàn Trân, 50 tuổi, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị và cũng đã bắt giữ Nguyễn Văn Tiềm vào ngày 12 tháng 5.
Sau khoảng 3 tháng truy nã, Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt được hai bị can khoét tường buồng giam, trốn khỏi nhà tạm giữ công an huyện Cam Lộ.
Chiều 19 tháng 5, Đại tá Nguyễn Văn Thanh, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Sau khoảng 3 tháng truy lùng, lực lượng chức năng thuộc công an huyện Cam Lộ, Quảng Trị đã bắt giữ Đoàn Trân 50 tuổi.
Chú khối 3A, thị trấn Khai Xanh, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị tại tp hcm.
Trước đó, ngày 12 tháng 5, lực lượng này phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ Nguyễn Văn Tiềm, 30 tuổi.
Chú thôn An Nha, huyện Gio Linh, Quảng Trị, tại khu vực rừng núi thuộc xã Ba Lòng, huyện Đắk Rông, Quảng Trị.
Tiềm và Trân là hai bị can đã khoét tường buồng giam thuộc nhà tạm giữ công an huyện Cam Lộ.
Rồi trốn khỏi nơi giam giữ vào rạng sáng ngày 20 tháng 2.
Trong đó bị can Tiềm bị khởi tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn bị can Trân bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy do liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 11 kg ma túy vào tháng 12 năm 2021.
Ngày 22 tháng 2, Công an huyện Cam Lộ đã ra quyết định truy nã hai bị can Nguyễn Văn Tiềm và Đoàn Trân.
Theo Đại tá Thanh, đây là hai bị can đặc biệt nguy hiểm, nhất là Đoàn Trân.
Sau khi trốn khỏi nơi giam giữ đã ẩn náu ở khu vực rừng núi.
Sau đó đi bộ ra đường lớn đón xe vào tận.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lẩn trốn.
Như quý vị đã thấy, trong xã hội pháp chế, dù sớm hay muộn.
Bất kỳ ai cũng phải chịu trách nhiệm cho các hành vi của mình.
Vì vậy, chúng tôi luôn hy vọng mỗi người trong quý vị hãy sống và làm việc lương thiện nhân văn.
Bảo vệ quyền lợi của bản thân, nhưng cũng không được xâm phạm tới quyền lợi của người khác, quý vị nhé.
Tiếp theo bản tin vào ngày 19 tháng 5, Công an quận 1 tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Cường, 28 tuổi, ngụ quận 3.
Để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Theo điều tra từ Công an quận 1 tp hcm, ngày 13 tháng 4, Cường sử dụng ứng dụng hẹn hò trên mạng.
Và lấy tên giả là Lê Bảo Duy để làm quen với anh HVH, 28 tuổi, ngụ quận 7.
Bị can sau đó đã sử dụng hộ chiếu với tên giả Lê Bảo Duy đến thuê phòng.
Tại một khách sạn trên đường Nguyễn Thái Bình, quận 1, rồi rủ anh Hát tới ân ái.
Và được người này đồng ý.
Tối cùng ngày, anh Hát đến khách sạn gặp Cường.
Tại đây anh Hát mang theo ba lô.
Bên trong có một máy tính xách tay hiệu Acer và hai chiếc điện thoại di động iPhone 7 Plus và iPhone 11.
Lợi dụng lúc anh Hát ra khỏi phòng không mang theo tài sản.
Cường liền lấy trộm điện thoại và laptop của nạn nhân rồi bỏ vào ba lô của mình.
Rồi nhanh chóng chuồn khỏi khách sạn.
Vào cuộc điều tra, công an sau đó bắt giữ được Cường tại căn nhà trong hẻm 453 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Tại trụ sở công an, Nguyễn Văn Cường khai một mình thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của anh Hát.
Bị can sau đó đem toàn bộ số tài sản bán cho anh TVT 33 tuổi, ngụ quận 3 với giá 9,5 triệu đồng.
Qua làm việc, anh Tê cho biết đã bán hai chiếc điện thoại di động trên cho khách vãng lai, không rõ lai lịch.
Còn chiếc laptop hiệu Acer màu bạc đã tự nguyện giao nộp cho công an.
Anh Tê khẳng định không biết số tài sản kia là đồ ăn cắp.
Vì khi tới bán đồ, Cường nói là tài sản cá nhân, không còn nhu cầu sử dụng nên đem bán.
Theo công an, Nguyễn Văn Cường từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua test nhanh, Cường dương tính với chất cấm.
Hiện tại Cường bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản của bạn tình đồng giới.
Quen qua ứng dụng hẹn hò tại cơ quan công an quận 1 tp hcm.
Tin tức cuối cùng trong bản tin sáng hôm nay của chúng tôi là những hình ảnh một nữ tài xế đầu trần lạng lách gây va chạm với một tài xế khác đi ngược chiều.
Sự việc hiện đang được dư luận bàn tán xôn xao.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi.
Đoạn clip do camera hành trình của xe ô tô ghi lại vụ tai nạn xảy ra trên một đường đê hẹp lúc 6 giờ 38 phút sáng 19 tháng 5 đang thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Theo clip, trên con đường hai chiều đang có nhiều phương tiện qua lại.
Từ phía sau, bên trái xe ô tô có camera hành trình.
Một người phụ nữ mặc áo chống nắng dài màu xanh, đầu không đội mũ bảo hiểm, đi xe máy vượt lên phía trước với tốc độ cao.
Khi nữ tài xế lách xe sang trái để chuẩn bị vượt lên phía trước xe ô tô màu đen thì bất ngờ phía ngược chiều có một phụ nữ mặc áo trắng đi xe máy tới.
Hai xe máy đã xảy ra va chạm, người phụ nữ áo trắng bị ngã trượt dài trên đường, còn nữ tài xế không đội mũ bảo hiểm cũng ngã xe và va quệt vào xe ô tô màu đen.
Tiếp đó, nữ tài xế ô tô màu đen mở cửa ra, trao đổi gì đó với nữ tài xế xe máy không đội mũ bảo hiểm, rồi cả hai cùng tiến về phía người phụ nữ áo trắng.
Hai người ra sức chửi bới và còn đánh người phụ nữ áo trắng.
Theo thông tin ban đầu từ cư dân mạng, người phụ nữ lái ô tô đi sang chơi nhà em gái là người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Khi ra về để quên điện thoại nên cô em mới phóng xe theo để đưa trả lại cho chị gái.
Vì vội vàng lên trước chặn đầu xe ô tô nên đã va chạm với người mặc áo trắng đi ngược chiều.
Đoạn clip trên lan truyền trên mạng xã hội, thu hút hàng chục nghìn lượt chia sẻ, bày tỏ cảm xúc và bình luận của cư dân mạng.
Cộng đồng mạng cho rằng dù vì bất cứ nguyên nhân gì đi chăng nữa, hành vi không đội mũ bảo hiểm phóng nhanh vượt ẩu của người phụ nữ mặc áo xanh là sai.
Thậm chí lại càng sai hơn khi không nhận ra sai phạm của mình mà còn quay lại chửi bới người gặp nạn.
Một số cư dân mạng để lại bình luận như sau.
Đi đâu mà vội mà vàng, mà đâm phải người ta, không biết đúng sai, lại hùng hổ báo như vậy.
Đàn bà con gái thế, không biết đàn ông thì sẽ ra sao nữa.
Đã đi nhanh không đội mũ rồi lại còn vượt ẩu, không xem người ta có bị sao không, chứ gì đã sấn sổ lại.
Cái bà đi ô tô còn bênh em đi ngược chiều, chả hiểu họ cuống quá, sợ quá hay nghĩ gì mà lại đánh người áo trắng vậy chứ.
Mình mà là chị áo trắng cứ gọi công an tới giải quyết, đúng sai đâu đã có pháp luật xử lý, các chị quyền hành gì mà phán xét người khác như vậy.
Hiện tại sự việc vẫn chưa được làm rõ là lỗi sai từ bên nào, nhưng rõ ràng việc không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông là rất nguy hiểm.
theo thống kê năm hai nghìn hai mươi một
2021 có tới 5.800 người tử vong vì tai nạn giao thông.
Vì vậy chúng tôi hy vọng rằng quý vị và các bạn khi tham gia giao thông hãy đội mũ bảo hiểm và tuân thủ luật giao thông.
để đảm bảo an toàn tính mạng cho người khác và cho chính cả bản thân mình.
Những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Triều Tiên, bệnh viêm gan bí ẩn và nhiều thông tin khác.
Sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo
Vị trong các bản tin tiếp theo.